Và sâu sắc nhất. Trong giai đoạn hội nhập sâu rộng với thế giới, bên cạnh những thuận lợi, thời cơ là những thách thức to lớn đối với lực lượng công an nhân dân.
Tội phạm ngày càng tinh vi, manh động và nguy hiểm.
Các thế lực thù địch vẫn ráo riết thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Song, lực lượng công an nhân dân luôn giữ vững bản chất cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Trong bất cứ hoàn cảnh, điều kiện nào.
Vẫn luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt công an nhân dân.
Lời dạy đó nhấn mạnh, cách mạng là sự nghiệp quần chúng, là nhân tố cơ bản để thực hiện thắng lợi.
Thấm nhuần lời dạy của người, lực lượng công an luôn phấn đấu để dân tin, dân yêu, dân ủng hộ.
Qua đó phát huy được sức mạnh tổng hợp trong cuộc đấu tranh bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đây cũng chính là một trong năm bài học kinh nghiệm quý báu qua tổng kết 30 năm đổi mới công tác công an.
Được Đại tướng Trần Đại Quang nhấn mạnh trong bài tham luận tại Đại hội 12.
Trong cái phát huy sức mạnh tổng hợp thì đồng chí có một nhấn mạnh là làm thế nào là công an là cùng phải phát huy được cái sức mạnh của toàn dân, toàn dân.
Trong đó cái xây dựng cái thế trận an ninh, xây dựng cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì đấy là một cái mà làm thế nào để mọi người tham gia vào.
Trong cái tình hình này mà không xây dựng được phong trào, không có những nơi nào mà không coi trọng cái xây dựng phong trào.
Thì phải nói cái đó là cũng chưa đúng, mà cái kết quả sẽ rất hạn chế.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp, các ngành.
Sự thương yêu, giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Với quyết tâm cao độ, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục đổi mới, phát triển mạnh mẽ.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đợt rét đậm rét hại kèm theo băng giá và mưa tuyết kỷ lục tại miền Bắc đã gây nhiều thiệt hại lớn cho các địa phương.
Nhất là các tỉnh phía Bắc Lào Cai, Lai Châu, Yên Bái, Sơn La, Điện Biên, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hòa Bình, Bắc Giang và Bắc Cạn.
Tính đến ngày 27 tháng 1, sơ bộ thống kê trên địa bàn các tỉnh nêu trên.
Đã có trên 1.900 con gia súc bị chết, có gần 4.480 hecta hoa màu và hơn 200 hecta cây công nghiệp ngắn ngày bị thiệt hại.
Gần 152.000 hecta rừng của tỉnh Lào Cai bị tuyết che phủ.
Tại các xã khu 2 huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, mưa tuyết đã vùi lấp toàn bộ diện tích hoa màu của nhân dân.
Đến chiều ngày 26 tháng 1, tại quốc lộ 4D khu vực Thác Bạc tới đỉnh đèo Ô Quy Hồ, giáp địa phận Lai Châu.
Do mặt đường có nhiều băng tuyết không đảm bảo an toàn để di chuyển nên các lực lượng chức năng vẫn điều phối giao thông để hạn chế các xe qua lại nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Tuyến đường điện đi bản Phình Hồ, xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái bị cây đổ đè lên làm hư hỏng.
Có 9 xã tại các huyện Bắc Yên, Phù Yên, Thuận Châu của tỉnh Sơn La phải ngừng cấp điện do mưa.
Tuyết rơi đóng băng làm nhiều đoạn trên đường dây 35 kV bị đứt dây, gãy cáp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương nhận định, không khí lạnh đang có xu hướng suy yếu dần.
Nên các tỉnh miền Bắc duy trì rét đậm, rét hại trên diện rộng đến hết ngày 28 tháng 1, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh với cường độ rất mạnh nên trong những ngày qua.
Tại các tỉnh miền Trung cũng đã xuất hiện tình trạng rét đậm rét hại, có nơi mưa vừa, mưa to.
Khiến một số khu vực vùng thấp trũng bị ngập úng cục bộ. Hàng nghìn hecta lúa đã gieo sạ bị ngập sâu và đang đứng trước nguy cơ mất trắng.
Hiện công tác tiêu úng chống ngập đang được các địa phương gấp rút triển khai, phản ánh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cánh đồng lúa của hợp tác xã thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền, tất cả đều ngập sâu trong nước.
Khu vực này có hơn 50 hecta lúa vừa mới gieo xạ, nhưng cũng đã bị ngập úng. Nguy cơ lúa chết phải gieo xạ lại là rất lớn. Do cơn trận mưa rét hại rét đậm 4-5 ngày nay là đang còn gây úng, giờ xã đang còn tích cực triển khai chống úng và từ trạm bơm điện cũng như.
Những diện tích còn lại cũng không thể gieo xạ được vì nước quá sâu. Trong khi đó, đây đã là thời điểm gieo trà cuối.
Gia đình ông Phan Phường có 7 sào lúa đã ủ giống. Theo kế hoạch, ông đã gieo xạ từ những ngày trước.
Nhưng giờ đây khi giống đã nảy mầm dài như thế này.
Nhưng ông vẫn không thể gieo xạ được. Nguy cơ trễ vụ là hoàn toàn có thể xảy ra.
Nếu cái hạt giống mà nó đã nảy mầm, mình không xả được, thời gian nó sẽ bị mơ mép.
Mâu mép một cái là mình sà xuống dưới nó đã khung lên.
Là thứ nhất. Thứ hai nữa, cái độ giống của hắn á, những cái mầm dài mình xạ xuống nhiều lúc nó gãy mầm là nó không lên.
Những cái diện tích chưa gieo sạ được thì phòng nông nghiệp chỉ đạo là các hộ rải má.
Và đồng thời là coi như là tích cực là có những góp để là đảm bảo và cho bà con là sau khi mà trồng xong là gieo được là khỏi ảnh hưởng.
Quảng Điền là một trong những địa phương vùng thấp trũng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đợt rét đậm rét hại này, mặc dù địa phương này đã chủ động thực hiện các phương án tiêu úng.
Nhưng vẫn có trên 200 hectare lúa bị ngập.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế có trên 2.500 hectare lúa bị ngập úng.
Tập trung ở các huyện Phú Vang, Quảng Điền, Phú Lộc.
Trong đó có 22 tấn giống đã ngâm ủ chưa thể gieo xạ.
Và trên 600 hectare lúa bị ngập sâu đang đứng trước nguy cơ mất trắng.
Với các diện tích này, khả năng gieo xạ lại cũng gặp nhiều khó khăn do tiến độ tiêu úng chậm.
Các địa phương phải tập trung huy động mọi lực lượng, phương tiện để đấu úng.
Cứu lúa cho cái diện tích bị ngập.
Thứ hai là hiện nay là vẫn đang còn rét đậm rét hại, do vậy tạm thời dừng việc là gieo cấy.
Bên cạnh các giải pháp tiêu úng chống ngập, ngành công nghiệp cũng khuyến cáo bà con nông dân.
Nên chủ động theo dõi tình hình thời tiết, nước rút đến đâu gieo xạ đến đó.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa rét gây ra.
Và các ngân hàng thương mại phối hợp với chính quyền địa phương xác định thiệt hại.
Để có chính sách khoanh nợ, miễn giảm lãi, giúp bà con trong lúc khó khăn vì thiệt hại do thiên tai.
Cụ thể, các ngân hàng sẽ có chính sách khoanh nợ, giãn nợ, miễn giảm lãi, xóa nợ.
Phù hợp với quy định của pháp luật và thẩm quyền của ngân hàng để giúp bà con.
Tại một số tỉnh miền núi phía Bắc khắc phục rủi ro khi có trâu bò bị chết.
Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh bất thường.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước cũng vận động các ngân hàng thương mại có biện pháp an sinh xã hội.
Hỗ trợ cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có trâu bò bị chết trong đợt rét bất thường này.
Trong 4 ngày qua, do thời tiết rét đậm rét hại, nhiều hộ dân đã đốt than củi.
Than đá để sưởi ấm, đặc biệt ở vùng nông thôn. Và trên thực tế.
Một số trường hợp đã bị ngộ độc khí carbon, thậm chí tử vong do ngộ độc quá nặng.
Tại tỉnh Quảng Bình ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình đã xác nhận.
Một trong ba nạn nhân bị ngộ độc khí than vào ngày 26 tháng 1 đã tử vong.
Sau khi được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Đó là cháu Đoàn Phạm Thanh Hải.
Tuổi, trú tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, hai nạn nhân còn lại là mẹ và chị của cháu Hải.
Đang trong quá trình hồi phục sức khỏe. Tại Nghệ An, chỉ trong 3 ngày qua.
Cũng đã liên tiếp nhận gần 10 bệnh nhân ngộ độc ngạt khí than.
Trong đó có 3 sản phụ mới sinh con và một cháu nhỏ 18 tháng tuổi đã tử vong.
Trước thời tiết rét đậm rét hại như hiện nay sẽ vẫn còn nhiều người đốt than để sưởi ấm.
Theo các nhà khoa học, quá trình than bị đốt phát sinh ra nhiều loại khí độc hại.
Các loại khí này thường gây hôn mê dẫn đến tử vong.
Chính vì vậy, ngành y tế khuyến cáo người dân không nên đốt than củi, than đá.
Bếp điện để sưởi ấm bởi có thể sẽ ảnh hưởng tới tính mạng.
Đợt rét kỷ lục suốt 30 năm qua. Chính vì thế, tại các bệnh viện.
Đa số người già và trẻ nhỏ đến khám đều mắc các bệnh về đường hô hấp.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tại khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Trung ương, số lượng bệnh nhi đến khám tại khoa tăng từ 5 đến.
So với những ngày trước đó. Mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 250 đến 300 trẻ đến khám.
Chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp, ho, sốt, viêm phổi, viêm phế quản.
Theo các chuyên gia y tế, nguyên nhân là do thời tiết Hà Nội lạnh đột ngột, kèm theo mưa phùn.
Gió bấc, tạo điều kiện thuận lợi cho virus nhiễm khuẩn đường hô hấp phát triển, gây bệnh.
Vì vậy, chế độ dinh dưỡng cho trẻ cần được đảm bảo, bổ sung đủ cả lượng và chất.

đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể

đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương

tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương
đảm bảo bổ sung đủ cả lượng và chất để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể
tại khoa khám bệnh bệnh viện nhi trung hương số lượng bệnh viện nhi trung hương